Năm nay là năm đầu tiên trách nhiệm chủ lực trong việc tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia được trao cho các địa phương.
Đến thời điểm này, thành phố Cần Thơ đã chuẩn bị sẵn sàng tất cả các khâu để kỳ thi tại thành phố Cần Thơ diễn ra an toàn, nghiêm túc, đúng quy chế.
Đến nay, công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 ở 9 quận huyện trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã sẵn sàng.
Quận Ô Môn và quận Cái Răng đã thành lập Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia quận.
Phối hợp với hội khuyến học quận, phụ huynh có kế hoạch hỗ trợ ăn ở đi lại cho học sinh.
Tại quận Ô Môn có 3 điểm thi tại ba trường trung học phổ thông Lương Định Của, Lưu Hữu Phước và Thới Long.
Những thí sinh thi ở điểm thi trung tâm quận sẽ được bố trí nghỉ ngơi ở trường trung học cơ sở Trần Hưng Đạo.
Quận dự kiến hỗ trợ từ 40 đến 50 suất ăn miễn phí cho học sinh.
Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia quận Cái Răng phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố.
Kiểm tra công tác tổ chức thi, phối hợp với các ngành công an, y tế, bảo đảm kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ yêu cầu đại diện lãnh đạo các sở ban ngành, trường đại học, cao đẳng.
Kỳ thi năm nay dù không bị áp lực số lượng lớn thí sinh tập trung về trung tâm, nhưng thành phố không thể chủ quan.